Với mong muốn mang đến cho các cháu thiếu nhi, đồng bào dân tộc trên biên giới.
Một cái Tết Trung thu đầy đủ, đầm ấm và ý nghĩa. Vừa qua tại bản Rào Tre.
Xã biên giới Hương Liên, huyện Hương Khê, Hà Tĩnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Đã tổ chức đêm hội trăng rằm thắp sáng ước mơ cho các cháu là con em đồng bào dân tộc Chứt.
Đồng bào dân tộc Chứt ở bản Rào Tre, xã Hương Liên, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Đời sống còn gặp nhiều khó khăn và thiếu thốn.
Việc có bánh trung thu, đèn ông sao hay những đêm hội trăng rằm như thế này.
Là mong ước của trẻ nhỏ ở vùng biên giới nơi đây.
Với sự quan tâm đặc biệt của cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng, đêm hội trăng rằm đầy đủ màu sắc.
Các cháu thiếu nhi được đắm mình trong những câu chuyện cổ tích về chú cuội chị Hằng.
Được phá cỗ Trung thu, xem các tiết mục văn nghệ đến từ đội tuyên truyền văn hóa Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Và các cháu thiếu nhi trường tiểu học Hương Liên biểu diễn.
Đặc biệt, đầu tiên các em thiếu nhi dân tộc Chứt tham gia biểu diễn tiết mục văn nghệ trên sân khấu.
Mang đến không gian ấm áp thêm phần ý nghĩa.